hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trực thuộc Trung ương chuẩn bị chu đáo và đảm bảo điều kiện cần thiết phục vụ nhân dân đón Tết và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương theo chức năng nhiệm vụ thẩm quyền được giao.
Tập trung chỉ đạo thực hiện tốt, đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp tại chỉ thị số 11 ngày 8 tháng 12 năm 2021.
Của Ban Bí thư Trung ương Đảng về việc tổ chức Tết Nhâm Dần 2022 và chỉ thị số 35 ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường các biện pháp.
Đảm bảo đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Trong đó chú trọng một số nội dung trọng tâm như sau.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19, các địa phương không được tự đặt ra yêu cầu quy định về phòng chống dịch.
Trái với quy định của Trung ương và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Yêu cầu các cơ sở y tế thực hiện nghiêm chế độ trực Tết, đảm bảo đầy đủ thuốc, sinh phẩm, trang thiết bị.
Và lực lượng cán bộ nhân viên y tế sẵn sàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và khám chữa bệnh cho người dân trong dịp Tết.
Tập trung chỉ đạo chăm lo đời sống, bảo đảm mọi người dân, mọi gia đình đều được vui xuân đón Tết.
Thực hiện tốt các chính sách người có công, bảo trợ xã hội, bảo đảm an sinh xã hội.
Chăm lo các đối tượng chính sách, người có hoàn cảnh khó khăn đúng đối tượng, chế độ quy định.
Quản lý chặt chẽ các hoạt động vận tải, nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải.
Đáp ứng đầy đủ kịp thời nhu cầu đi lại của nhân dân trong dịp Tết.
Chú trọng phối hợp chặt chẽ giữa các địa phương trong việc đưa đón, tạo thuận lợi cho người dân đi lại.
Cho công nhân, người lao động về quê ăn Tết và quay trở lại nơi làm việc.
Không được ngăn sông cấm chợ và đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Tổ chức tốt các hoạt động văn hóa thể dục thể thao mừng xuân, đảm bảo thiết thực, hiệu quả, an toàn.
Tiết kiệm, lành mạnh, phù hợp với truyền thống văn hóa và thuần phong mỹ tục tập quán tốt đẹp của dân tộc.
Gắn với thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Chú trọng bảo đảm quốc phòng, an ninh trật tự, an toàn xã hội trong dịp Tết.
Thực hiện nghiêm chế độ trực chỉ huy, trực sẵn sàng chiến đấu, phối hợp chủ động nắm chắc tình hình cơ sở.
Nhất là các tuyến biên giới và tại các địa bàn trọng điểm.
Kịp thời có phương án xử lý hiệu quả các tình huống phát sinh, không để bị động bất ngờ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, địa bàn trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội quan trọng.
Tăng cường phòng chống cháy nổ, tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Cơ quan khí tượng thủy văn tập trung làm tốt công tác dự báo thời tiết, khí tượng thủy văn.
Để góp phần tạo thuận lợi cho người dân vui xuân đón Tết và phục vụ các hoạt động sản xuất kinh doanh sau Tết.
Yêu cầu các cấp các ngành, các địa phương, cơ quan, đơn vị thực hiện nghiêm chế độ trực Tết.
Và các chế độ thông tin báo cáo trong dịp nghỉ Tết, xử lý kịp thời các công việc tình huống phát sinh.
Không để ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân và các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương triển khai thực hiện nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần tập trung cao, quyết liệt, hiệu quả.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Thông tin từ công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa cho biết là cơ quan điều tra đang tiến hành điều tra.
Làm rõ vụ việc thi thể một người phụ nữ được phát hiện dưới hầm bioga.
Trước đó, chiều ngày 28 tháng 1, một người phụ nữ trú tại thôn Quảng Cộng, xã Thạch Quảng, tỉnh Thanh Hóa.
Sử dụng xe máy đi đến nhà một đối tượng là Nguyễn Thị Vuông.
ở xã thạch thành tỉnh thanh hóa
Quảng, huyện Thạch Thành để đòi nợ và bị đối tượng Vuông dùng hung khí đánh chết.
Sau khi sát hại nạn nhân, đối tượng Vuông bỏ xác nạn nhân vào sọt nhựa, ném xuống bể bioga của gia đình để phi tang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Thạch Quảng phối hợp với gia đình nạn nhân xác minh sự việc.
Đến khoảng 10 h 30 phút ngày 30 tháng 1, công an đã phát hiện được xác nạn nhân nằm sau bể bioga nhà đối tượng Nguyễn Thị Vuông.
Bước đầu công an xã Thạch Quảng phối hợp với các lực lượng chức năng xác minh rõ đối tượng Nguyễn Thị Vuông là hung thủ sát hại nạn nhân.
Hiện công an xã Thạch Quảng đã bắt giữ đối tượng Vuông để bàn giao cho cơ quan cấp trên tiếp tục điều tra làm rõ theo đúng thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình cho biết là đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Văn Mạnh, trú tại thị trấn Quỳnh Côi, huyện Quỳnh Phụ để điều tra về tội giết người.
Trước đó ngày 21 tháng 1, tại quán bánh mì Quỳnh Anh ở tổ 5 thị trấn Quỳnh Côi, giữa Nguyễn Văn Mạnh và vợ xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc bực tức vợ, Mạnh dùng dao gây thương tích cho hai con nhỏ là Nguyễn Minh Khang sinh năm 2017 và Nguyễn Quỳnh Anh sinh năm 2018.
Làm hai cháu bị thương nhẹ vùng cổ. Khi bị mọi người can ngăn, Mạnh cầm dao tự làm.
Cả ba bố con được mọi người đưa đi bệnh viện cấp cứu, hiện sức khỏe của ba người ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Thái Bình chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Mạnh để điều tra.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh và Cục Quản lý Thị trường tỉnh Thái Nguyên vừa phối hợp kiểm tra xử lý một cơ sở kinh doanh sản phẩm.
Quả địa cầu có in hình ảnh bản đồ thể hiện không đúng chủ quyền biên giới quốc gia.
Qua công tác rà soát nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện trang mạng xã hội.
Của một cửa hàng có địa chỉ tại phường Quang Trung, thành phố Thái Nguyên, giao bán quả địa cầu có in hình ảnh bản đồ thể hiện không đúng chủ quyền biên giới Việt Nam.
Theo quy định của pháp luật. Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở đang bày bán 11 quả địa cầu.
in tiếng nước ngoài có thể hiện đường lưỡi bò phi pháp của Trung Quốc trên Biển Đông.
Theo chủ cơ sở, số hàng trên được nhập từ nước ngoài về kinh doanh. Lực lượng chức năng đã lập biên bản kiểm tra, thu giữ số hàng trên và tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Mặc dù tuổi đời còn nhỏ, thế nhưng nhóm đối tượng ở huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương đã thực hiện vụ cướp manh động và liều lĩnh.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Cẩm Giang đã khẩn trương điều tra.
Làm rõ, bắt giữ được 6 đối tượng có liên quan. Điều đáng nói trong vụ việc này là các đối tượng khi bị bắt giữ đều chưa đủ 18 tuổi.
Sau đối tượng bị bắt gồm Đào Duy Long, Trần Mạnh Thắng, Nguyễn Phụ Dũng, Phạm Huy Hoàng, Lưu Bá Dương và Nguyễn Minh Hiếu. Tất cả đều trú tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 1, sáu đối tượng gặp nhau ở huyện An Lão, Hải Phòng, cùng bàn bạc thống nhất sử dụng xe máy đi về khu công nghiệp Đại An. Khi gặp bất kỳ ai đi một mình.
Nơi đường vắng sẽ chặn lại cướp tài sản.
Khi các đối tượng về đến đường 394 thuộc địa phận xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương thì gặp anh Nguyễn Thúc Đạt điều khiển xe theo chiều ngược lại.
Thế vậy các đối tượng đã quay xe đuổi, sau đó dùng chân tay và hung khí mang theo đánh anh Đạt rồi cướp một điện thoại di động.
Nhóm này còn định cướp xe máy nhưng không giằng được chìa khóa.
Hiện công an huyện Cẩm Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng cho biết là đã bắt khẩn cấp hai đối tượng gồm Đào Văn Anh Tuấn và Đào Văn Lực Anh.
Là hai anh em ruột đều trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận từ ngày mười tháng một.
Năm 2022 đến nay, hai anh em từ Biên Hòa, Đồng Nai chạy xe đến địa bàn huyện Di Linh và huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Quan sát những xe ô tô để bên đường không có người trông coi, các đối tượng sẽ cậy cửa để trộm cắp tài sản.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận trong thời gian trên chúng đã thực hiện 3 vụ cậy cửa xe ô tô để trộm cắp tài sản gồm giỏ sách, điện thoại và một số vật dụng khác.
Sau khi thực hiện các hành vi trộm cắp, chúng thuê khách sạn ngủ và bán đi điện thoại tại các cửa hàng.
Lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm đảm bảo an toàn, hạn chế thấp nhất các vụ cháy nổ xảy ra trong mùa hanh khô, dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân 2024.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ quan doanh nghiệp, đơn vị, địa bàn có nguy cơ cháy nổ cao, qua đó tuyên truyền về kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Chấn chỉnh, nhắc nhở và xử lý nghiêm các vi phạm có thể dẫn đến cháy nổ.
Phổ biến kiến thức phòng cháy chữa cháy trong sử dụng điện, ga, thắp hương thờ cúng.
Khuyến cáo bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các hộ gia đình, phổ biến kỹ năng sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Đây là những hoạt động thường xuyên của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên trong những ngày cận Tết Nguyên đán.
Ngoài ra, Công an tỉnh cũng thường xuyên kiểm tra, tập trung vào các chuyên đề an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chợ, siêu thị.
Trung tâm thương mại, kho hàng hóa, đặc biệt là các hộ gia đình có nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Quá trình kiểm tra sẽ kiến nghị khắc phục các tồn tại, hạn chế, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Qua đó, nhận thức về công tác phòng cháy chữa cháy của cơ sở, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp đã có sự thay đổi tích cực.
Chúng tôi thứ nhất là kiểm tra lại toàn bộ các cái trang bị về phương tiện để phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy.
Nếu những thiết bị dụng cụ mà hư hỏng, hết hạn sử dụng, chúng tôi trang bị mới, bổ sung để đáp ứng được cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời kiểm tra các hệ thống.
Cung cấp nước, cung cấp điện để đảm bảo cho cái việc phục vụ nhân dân cũng như là đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh hình thức tuyên truyền lưu động bằng xe chữa cháy trên các tuyến đường, tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Phát tờ rơi hướng dẫn bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy cho người dân. Công an các đơn vị địa phương cũng đã tích cực triển khai.
Ứng dụng số trong công tác tuyên truyền phổ biến kiến thức phòng cháy chữa cháy như hướng dẫn người dân cài ứng dụng báo cháy 114, sử dụng các nhóm trên mạng xã hội.
Hộ gia đình và quần chúng nhân dân hãy nêu cao tinh thần cảnh giác về ý thức chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Không lơ là chủ quan để mất an toàn phòng cháy cháy.
Ngày Tết đã đến, trong nỗi lo toan tất bật chuẩn bị đón xuân, rất cần mỗi cơ quan đơn vị, doanh nghiệp và người dân quan tâm hơn nữa.
Tới các biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, nâng cao ý thức trách nhiệm, kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Chủ động loại bỏ những nguyên nhân có thể gây ra cháy nổ. Có như vậy, mùa xuân mới thực sự đến trong ấm áp yên lành.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Trần.
Tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tấn Thuận.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Đào, xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội dâm ô với trẻ em.
Bên cạnh đó, Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Danh Ương.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp Tắc Bướm, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội giao cấu với trẻ em. Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thạch Văn Hảo.
Sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại ấp Trương Hiền, xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Cao 1m61 và có sẹo tròn cách 1,5 cm.
trên trước đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật ngày 29 Tết âm lịch của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.